Cho một người dân trên địa bàn với giá 170 triệu đồng. Trên xe của Thắng phát hiện thêm 30 giấy khám sức khỏe đã được đóng dấu.
Khám xét nơi ở của đối tượng tại 694 Thiên Lôi, phường Vĩnh Niệm, quận Lê Trân.
Cơ quan điều tra phát hiện nhiều con dấu tổ chức cá nhân các bệnh viện, phòng khám trên địa bàn thành phố.
Và 120 tờ giấy khám sức khỏe cùng nhiều tăng vật liên quan.
Tại cơ quan công an, Thắng và các đối tượng liên quan khai nhận các giấy tờ, tài liệu và con dấu đều là giả do đối tượng tự làm.
Hiện cơ quan điều tra đang hoàn thiện hồ sơ xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Sở Y tế tỉnh Đồng Nai vừa có văn bản yêu cầu các đơn vị trực thuộc, phòng y tế các huyện, thành phố.
Các bệnh viện, phòng khám, cơ sở sản xuất kinh doanh dược trên địa bàn phải bảo đảm cung ứng thuốc phòng chống covid mười chín.
Không được lợi dụng tình hình dịch COVID-19 để đầu cơ găm hàng và đẩy giá thuốc, nguyên liệu làm thuốc tăng cao.
Thanh tra Sở Y tế, phòng y tế các quận, các huyện, thành phố phối hợp với các đơn vị liên quan tăng cường công tác thanh tra.
Kiểm tra các cơ sở có dấu hiệu đầu cơ găm hàng và đẩy giá thuốc, nguyên liệu làm thuốc tăng cao.
Và xử lý nghiêm các trường hợp lợi dụng tình hình dịch bệnh để tăng giá thuốc bất hợp lý.
Trước đó, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế có văn bản đề cập.
Trong thời gian gần đây, có hiện tượng tăng giá đột biến nguyên liệu sản xuất thuốc điều trị covid mười chín.
Như nguyên liệu để sản xuất thuốc có chứa xuyên tâm liên đã được Cục Quản lý Dược cấp số giấy lưu hành.
Trước những vướng mắc phát sinh từ việc thực hiện chỉ thị số 16 ở các tỉnh giãn cách xã hội.
Trong lưu thông vận chuyển hàng hóa thiết yếu, vụ thị trường trong nước Bộ Công Thương.
Đã có công văn thông tin cụ thể về danh mục hàng hóa thiết yếu được lưu thông.
Ở những địa phương đang áp dụng chỉ thị số 16.
Cụ thể, nhóm thực phẩm bao gồm các mặt hàng theo danh mục phụ lục 2, phụ lục 3.
và mục 345,678 phụ lục 4 ban hành kèm nghị định số 15.
Ngày 2 tháng 2 năm 2018 của Chính phủ hướng dẫn một số điều của Luật An toàn thực phẩm.
Nhóm hàng hóa nguyên liệu phục vụ bao gồm các mặt hàng như sắt, thép, phân bón.
Thuốc bảo vệ thực vật, thức ăn chăn nuôi, nhóm nhiên liệu năng lượng như xăng dầu.
Khí, dầu mỏ hóa lỏng, than và các mặt hàng khác theo nhu cầu phục vụ sản xuất sinh hoạt của địa phương.
Ngoài ra, Bộ Công Thương cũng đã đề xuất chính phủ ban hành danh mục hàng hóa cấm lưu thông.
Thay vì liệt kê danh mục hàng hóa thiết yếu được phép lưu thông nhằm hạn chế cách hiểu mỗi nơi mỗi kiểu.
Đang gây nhiều khó khăn. Hàng hóa dịch vụ còn lại không nằm trong danh sách này thì sẽ được cấp thẻ xanh.
Để lưu thông trên địa bàn địa phương hoặc từ địa phương này sang địa phương khác.
Để tháo gỡ khó khăn cho lao động trong lĩnh vực du lịch trước ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Thành phố Đà Nẵng đã quyết định thông qua Ngân hàng Chính sách Xã hội triển khai gói vay cho nhóm lao động này.
Với tổng số tiền gần 100 tỷ đồng. Hiện nay đã có nhiều lao động tiếp cận được gói vay và với họ.
Đó như là chiếc phao cứu sinh đúng lúc và kịp thời.
Làm việc trong lĩnh vực du lịch, công ty của anh Lê Thiên Tư đã phải tạm ngưng hoạt động gần một năm nay.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19. Mới đây, anh Tư cũng như nhiều đồng nghiệp của mình rất phấn khởi.
Khi tiếp cận được gói vay thông qua Ngân hàng Chính sách thành phố với mức vay 100 triệu đồng một người.
Mà không cần thế chấp.
Sự hỗ trợ này phần nào giúp anh vượt.
Qua giai đoạn khủng hoảng hiện tại.
Chúng tôi đã tiếp cận được cái nguồn vốn đấy và rất là kịp thời để cho anh em có thể là kinh doanh được.
Có thể là cải thiện được cái công ăn việc làm hiện tại.
Thì đến thời điểm này chúng tôi đã hướng dẫn những người lao động, đã có một số lao động đã tiếp cận.
Nguồn vốn vay này để làm sao người lao động tìm kiếm được việc làm, duy trì được cuộc sống.
Chờ cái việc là du lịch phục hồi và quay lại.
Thành phố Đà Nẵng đã ủy thác từ ngân sách địa phương 100 tỷ đồng sang Ngân hàng Chính sách Xã hội thành phố.
Để triển khai gói cho vay này.
Theo đó, đối với người lao động, mức cho vay tối đa đến 100 triệu đồng, không phải bảo đảm tiền vay.
Còn các doanh nghiệp có giấy phép kinh doanh, mức vay từ 100 triệu đồng trở lên phải có tài sản.
Bảo đảm tiền vay theo quy định của ngân hàng.
Thời hạn cho vay tối đa là 5 năm với mức lãi suất 7,92% một năm.
Lãi suất cố định trong suốt thời gian vay cũng là một ưu đãi rất lớn.
Tiền lãi được tính trên dư nợ thực tế và người vay không phải trả lãi phạt.
Khi trả nợ trước hạn.
Để tiếp cận cái nguồn vốn này thì ngân hàng cũng đã tổ chức tập huấn đến cho các đối tượng.
Để biết được cái hồ sơ quy trình thủ tục vay vốn.
Và cũng đã phối hợp với Ủy ban nhân xã phường để mà bình xét cho vay đối với các đối tượng.
Thuộc cái chương trình cho vay hỗ trợ tạo việc làm, duy trì và mở rộng việc làm.
Đà Nẵng là địa phương đầu tiên trên cả nước thực hiện chủ trương hỗ trợ người lao động.
làm việc trong ngành dùng

Đến thời điểm hiện tại, thành phố có khoảng 1.000 người lao động làm hồ sơ.
Thủ tục để tiếp cận nguồn vốn vay.
Phía ngân hàng đã giải ngân cho hơn 100 trường hợp.
Cùng với chính sách cho vay vốn để động viên người dân, người lao động vượt qua.
Giai đoạn hết sức khó khăn của dịch bệnh, thành phố cũng đang triển khai chi hỗ trợ.
Cho lao động tự do không có ký kết hợp đồng lao động.
Trong đó có lao động ở lĩnh vực du lịch với mức hỗ trợ 1.500.000 đồng một người.
Từ ngân sách thành phố, đồng thời có những hướng dẫn cụ thể với lao động du lịch.
Đáp ứng những tiêu chí nhận hỗ trợ từ gói 26.000 tỷ của chính phủ.
Để họ nhanh chóng được tiếp cận.
Giá lương thực thực phẩm tăng tại một số địa phương thực hiện giãn cách xã hội.
Phòng chống dịch COVID-19 do người dân có tâm lý lo ngại thiếu hàng hóa.
Đã tăng tích trữ.
Cùng với đó, giá xăng dầu, giá ga tăng theo giá nhiên liệu thế giới và giá điện sinh hoạt.
Tăng theo nhu cầu sử dụng trong mỗi mùa nắng nóng là những nguyên nhân chính.
Làm chỉ số giá tiêu dùng CPI của tháng 7 năm 2021 tăng 0,62% so với tháng trước.
Và tăng 2,64% so với tháng 7 của năm hai nghìn.
Tuy nhiên, tính chung 7 tháng của năm 2021, CPI tăng 1,64% so với cùng kỳ năm trước.
và đây là mức tăng thấp nhất kể từ năm hai nghìn mười chín

Thống kê vừa công bố, ước tính tháng 7, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa của cả nước đạt 27 tỷ đô la Mỹ, giảm 0,8% so với tháng trước và tăng 8,4% so với cùng kỳ của năm 2020. 7 tháng năm 2021, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa cả nước ước đạt 185,33 tỷ đô la Mỹ, tăng 25,5% so với cùng kỳ năm trước. Trong đó, khu vực kinh
Tế trong nước đạt 48,52 tỷ đô la Mỹ, tăng 14,6%, chiếm 26,2% tổng kim ngạch xuất khẩu.
Khu vực có vốn đầu tư nước ngoài, kể cả dầu thô, đạt 136,81 tỷ đô la Mỹ, tăng 29,9%, chiếm 73,8.
Về cơ cấu nhóm hàng xuất khẩu, nhóm hàng nhiên liệu và khoáng sản ước đạt 1,87 tỷ usd.
Tăng 1,4% so với cùng kỳ năm trước.
Nhóm hàng công nghiệp chế biến ước đạt 164,89 tỷ đô la Mỹ, tăng 27.
Nhóm hàng nông sản, lâm sản đạt 13,65 tỷ đô la Mỹ, tăng 16.
Nhóm hàng thủy sản đạt 4,92 tỷ đô la Mỹ, tăng 12.
Thưa quý vị, từ đầu quý 2 đến nay, giá nguyên liệu thức ăn chăn nuôi đã liên tục tăng.
Và dự báo sẽ tiếp tục tăng thêm hai đợt mới.
Với tổng mức tăng là khoảng 5%. Giá nguyên liệu tăng liên tiếp trong khi giá lợn hơi giảm.

nguyên liệu thức ăn chăn nuôi đã liên tục tăng là khoảng năm

Giống thì nó rẻ 700-800 mà giờ con giống nó 2,1 triệu.

Chăn nuôi không có ăn mà giống như.
người nông dân như bà lan chỉ ở mức hòa vốn

Trang trại lợn của gia đình ông Lê Văn Tuấn.
Hơn một tháng nay, ông Tuấn đã bỏ trống chuồng.
Do giá thức ăn chăn nuôi tăng cao khiến ông Tuấn.

Được biết, bình quân trong 6 tháng đầu năm 2000.
Giá thức ăn chăn nuôi tăng mạnh nhất là các nguyên liệu thuộc nhóm ngũ cốc.
Như là ngô hạt tăng 35,1%, khô dầu đậu tương tăng.
35,5%, cá mì tăng 32,8%.
Giá nguyên liệu tăng thì đẩy giá thức ăn thành phẩm tăng từ 30 đến 35% tùy loại.
Chính vì thế mà nhiều nông dân gặp nhiều khó khăn trồng chất như hiện nay.
Thức ăn chăn nuôi thì tăng lâu rồi, tăng lên mấy lần rồi.
Bởi vì đất nước chúng ta là nhập đến 80% thức ăn chăn nuôi.
Của Trung Quốc, của các nước khác, Ấn Độ.
Thế thì chúng ta bị phụ thuộc khi mà giá nó lên thì giá nó lên thôi.
Nhưng mà cái quan trọng là thức ăn chăn nuôi lên.
Nhưng mà giá lợn thì rẻ, giá gà vịt lại rẻ.
Cái đó là mâu thuẫn rồi.
Giá thức ăn chăn nuôi tăng quá cao.
Đã ăn sâu vào phần lãi của người chăn nuôi.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp chăn nuôi lớn cũng đang bị giảm lợi nhuận.
Chính vì vậy dẫn tới việc lượng tiêu thụ thức ăn chăn nuôi chỉ bằng 50.
So với thời điểm cuối năm hai nghìn hai mươi ba.
Tìm cách ứng phó để vượt qua giai đoạn này đang là vấn đề được đặt ra.
Trước mắt thì chúng tôi cũng mong muốn các cơ quan quản lý thị trường.
Cũng phải là những cái người thường xuyên sâu sát.
Và trên cái cơ sở các cái dữ liệu về thức ăn chăn nuôi.
Trong một cái khoảng.
Thời gian dài vừa qua.
Cộng với cái dữ liệu về cái sự tăng giá của thức ăn chăn nuôi trên thế giới.
Để chúng ta có cái sự quản lý giám sát.
Sự tăng giá của các cái thức ăn chăn nuôi trong nền kinh tế.
Để từ đó góp phần bình ổn cái giá thức ăn chăn nuôi.
Hiện nay giá thức ăn chăn nuôi tăng cao.
Do Việt Nam vẫn phụ thuộc hoàn toàn vào nguồn nhập khẩu.
Tình trạng thiếu container rỗng để vận chuyển hàng hóa.
Cũng làm giá nguyên liệu về đến Việt Nam tăng lên.
Điều đó khiến việc kinh doanh thức ăn chăn nuôi gặp sự đình trệ.
Thực tế là nhiều cửa hàng thức ăn chăn nuôi hiện đang bán hàng rất cầm chừng.
Chỉ khi khách đến mua thì mới gọi hàng từ đại lý đến tận nơi giao cho khách.
Chăn nuôi tổ chức các hội nghị, các cái là hướng dẫn để các doanh nghiệp làm sao đó chúng ta có thể giảm trong đó đưa nhiều giải pháp đồng bộ, kể cả giải pháp hành chính, giải pháp kỹ thuật, trong đó có những cái việc là chúng ta căn cơ trước mắt và lâu dài, kể cả là những cái phụ phẩm trong cái nông nghiệp, và đặc biệt là chúng ta có hàng trăm triệu tấn.
Phẩm nông nghiệp của chúng ta đang tính nữa đưa vào trong cái quá trình sắp tới của cái việc là sản xuất.
Giảm giảm cái giá phụ thuộc vào cái thức ăn chăn nuôi ở bên ngoài.
Thì đấy là Thức ăn chăn nuôi phải giải quyết bài toán chiến lược lâu dài.
Về vấn đề tự túc thức ăn chăn nuôi.
Rồi tổ chức lại sản xuất chăn nuôi.
Theo cái luật chăn nuôi mới mà mới ban hành.
Mới đây, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Kiến nghị Bộ Công Thương khẩn trương tiến hành đàm phán song phương.
Với các nước mà Việt Nam nhập khẩu.
Số lượng lớn nguyên liệu thức ăn chăn nuôi.
Như Mỹ, Argentina, đồng thời có chính sách ưu đãi về giá.
Ưu tiên đáp ứng đủ số lượng.
Đảm bảo chất lượng nguyên liệu thức ăn.
Cho thị trường thức ăn chăn nuôi tại Việt Nam.
Mặt khác, kiến nghị Ngân hàng Nhà nước.
Có chính sách tín dụng và ngoại hối ưu đãi.
Cho các doanh nghiệp vay mua.
Trong hoạt động nhập khẩu nguyên liệu.
Và sản xuất kinh doanh thức ăn chăn nuôi.
Trong năm 2021 và những năm tiếp theo.
Đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.